Có như vậy, sức sống của các phong trào tình nguyện nói chung và tình nguyện bảo vệ môi trường nói riêng mới phát huy được hiệu quả.
Giữ vững vai trò là một trong những mũi nhọn về tinh thần sung kích vì cộng đồng của tuổi trẻ Việt Nam.
Hà Nội có nhìn thẳng vào việc xử lý Sóc Sơn là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Trong lúc việc xử lý những sai phạm liên quan đến lấn chiếm đất rừng Sóc Sơn đang nhận được sự quan tâm lớn của dư luận với nhiều câu hỏi chưa được trả lời.
Sáng ngày 25 tháng 3, Thường trực Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội tổ chức phiên giải trình về công tác quản lý trật tự xây dựng.
Trong đó có chủ đề vi phạm trên đất nông lâm nghiệp.
Lý do vấn đề này được lựa chọn để giải trình là bởi đây là vấn đề được Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt và thành phố xác định đây là nhiệm vụ thường xuyên quan trọng.
Báo Sài Gòn Giải Phóng đưa thông tin không thiếu xăng trên thị trường.
Trước sự lo ngại về việc thiếu nguồn cung xăng RON 95 trong những ngày gần đây.
Một số cửa hàng xăng dầu trên địa bàn tp Hcm khẳng định có nhận được thông tin về khả năng thiếu xăng RON 95.
Và có thể phải giảm sản lượng nhập về.
Dù vậy, hiện nay lượng xăng nhập tại các cửa hàng vẫn đủ bảo đảm phục vụ cho người tiêu dùng.
Tình trạng khai thác than trái phép, sự móc nối tuồn than ra ngoài của những người đang làm việc trong các mỏ.
Những đường dây vận chuyển buôn bán than trái phép, sự làm ngơ của chính quyền địa phương.
Để các điểm tập kết than trái phép ngang nhiên tồn tại.
Đây là câu chuyện của một số mỏ than tại tỉnh Thái Nguyên được phản ánh qua bài viết.
Ngang nhiên mua bán than trộm cắp trên báo Lao động.
Trung quanh một số mỏ than tại tỉnh Thái Nguyên thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Nhiều điểm tập kết buôn bán than lậu diễn ra tấp nập.
Hàng chục chiếc xe máy với đủ dụng cụ đồ nghề đi mót than xếp thành hàng dài ven đường.
Một người trong tổ đi mót than chia sẻ, một tổ sẽ có khoảng 4 người.
Lúc nào xe đổ trên bãi, dân lên mót mới đông.
Bảo vệ thì ăn phần theo ca được 40%.
Than lấy ngày chục tấn, làm chưa đến một tiếng, mỗi ngày mót được khoảng 30 đến 40 tấn.
Xếp thành những đống than cục ven đường, chờ đầu nậu thu gom, bán với giá từ 1,6 đến 1,8 triệu đồng một tấn.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết Heo sạch ế, người nuôi lao đao.
Dù dịch tả heo chỉ xảy ra ở một số.
Tỉnh phía Bắc, nhưng hàng loạt doanh nghiệp, trường học và người tiêu dùng ở phía Nam.
Cũng ngừng hoặc giảm sử dụng thịt heo, khiến cho giá thịt heo và sức tiêu thụ thịt heo giảm mạnh.
Người chăn nuôi lao đao.
Theo tính toán của một số chuyên gia, chỉ riêng với việc giảm giá.
Ngành chăn nuôi đã bị bốc hơi trên 100 tỷ đồng mỗi ngày.
Chưa kể người chăn nuôi phải tốn thêm chi phí để duy trì đàn heo.
Dù đã quá lứa xuất chuồng do không tiêu thụ được.
Trong khi đó, theo khẳng định của các cơ quan chức năng và những tổ chức chăn nuôi lớn.
Việc kiểm soát và ngăn chặn dịch tả heo lây lan vào phía Nam đã được tăng cường.
Heo xuất bán hoàn toàn được kiểm soát dịch bệnh.
Cây xanh chết khô trơ trụi lá sau khi trồng nhưng không được chặt bỏ.
Trồng bổ sung kịp thời là thực trạng đang xảy ra ở một số tuyến đường.
Hay khu đô thị mới trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mặc dù thực trạng này diễn ra ở nhiều nơi, kéo dài.
Nhưng đến nay, việc khắc phục vẫn chưa được quan tâm.
Khắc phục tình trạng cây xanh chết chậm được trồng mới là nhan đề bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Theo khảo sát trên địa bàn một số quận như Thanh Xuân, Hoàng Mai hay như Đại lộ Thăng Long.
Tình trạng cây xanh chết khô, thậm chí là nhổ bỏ gốc nhưng vẫn chưa được trồng cây mới thay thế diễn ra tương đối nhiều.
Trong năm 2019, Hà Nội phấn đấu trồng khoảng 400.000 cây xanh trên các tuyến đường giao thông đô thị thành phố.
Do đó, việc thực hiện trồng, duy trì chăm sóc cây xanh cần được thực hiện nghiêm.
Đồng thời tăng cường công tác quản lý, nếu phát hiện cây mới trồng bị chết, phải có kế hoạch trồng bổ sung kịp thời.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.